Ngày 25 tháng 9 tại thủ đô Moscow, hai đoàn công tác của thành phố Hà Nội và tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hai hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch của tỉnh mình với các đối tác Liên bang Nga.
Cụ thể, đoàn Hà Nội đã tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch Hà Nội tại Moscow.
Trong khi đó, đoàn công tác của tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị quảng bá địa phương và gặp gỡ doanh nghiệp tỉnh Đắk Lắk tại Liên bang Nga năm 2000.
Hai sự kiện này đều thu hút sự tham gia đông đảo của đại diện doanh nghiệp hai nước và của ba thành phố.
Bên lề hai hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch kể trên, các doanh nghiệp Việt Nam đều tổ chức trưng bày và giới thiệu sản phẩm có thế mạnh của mình như chè, cà phê, nông sản, sản phẩm du lịch đến các đối tác Nga và các quan khách tham dự.
Một số doanh nghiệp hai nước cho biết, thông qua trao đổi đã tìm kiếm được đối tác tiềm năng, mở ra triển vọng hợp tác đầu tư trong thời gian tới.